Sáng ngày 26 tháng 12, Ban Dân vận Tỉnh ủy đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện phong trào thi đua dân vận khéo năm 2009.
Đánh giá công tác dân vận năm 2019, triển khai kế hoạch công tác dân vận đối với Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 và Đại hội 13 của Đảng.
Sự hội nghị có đồng chí Điều Ca Ré, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương.
Sau 10 năm triển khai thực hiện, phong trào dân vận khéo trên địa bàn tỉnh đã đạt được những kết quả quan trọng, có sức lan tỏa sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Toàn tỉnh đã xây dựng được 6.496 mô hình dân vận khéo trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh.
Hệ thống dân vận các cấp đã đẩy mạnh tuyên truyền, đấu tranh với hoạt động trái pháp luật của các tà đạo, tổ chức tự xưng, không để xảy ra các điểm nóng.
Mặt trận và các đoàn thể, hội quần chúng tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, nâng cao hiệu quả giám sát và phản biện xã hội, tham gia góp ý xây dựng Đảng, chính quyền.
Tại hội nghị, nhiều cá nhân và tập thể đã được khen thưởng vì có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua dân vận khéo giai đoạn 2009-2019.